Mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông đáng chú ý.
Xe container chở gỗ bị lật khiến quốc lộ 8A đường lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo tắc nghẽn.
Hàng trăm ô tô nối đuôi nhau gần một ngày và đến chiều ngày 11 tháng 12 tuyến đường cơ bản thông suốt.
Các lực lượng đang tiếp tục phân luồng và hướng dẫn phương tiện tham gia giao thông.
Trước đó vào khoảng 15 giờ chiều ngày 10 tháng 12, một container di chuyển từ cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Theo quốc lộ 8A hướng về thị trấn Phố Châu, huyện Hương Sơn, đến đoạn qua xã Sơn Kim 1 thì bị lật.
Hàng chục khối gỗ trên container theo đó tràn ra đường, chắn ngang một phần quốc lộ 8A.
Khiến đường lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo bị tắc nghẽn, xe tải nối đuôi nhau vài cây số.
May mắn là vụ việc đã không gây thiệt hại về người.